Hôm nay ngày 8 tháng 2, học sinh khối lớp 7 đến lớp khối lớp 12 ở Hà Nội.
Đến trường sau gần mười tháng học trực tuyến ở nhà.
Trong ngày đầu tiên tới trường, cả thầy cô và học sinh đều phấn khởi được tới trường, được tới lớp dạy và học.
Và cũng trong ngày đầu tiên tới trường thì công tác phòng dịch cũng đã được các nhà trường chuẩn bị kỹ lưỡng.
Sau gần 10 tháng không tới trường, hôm nay thực sự là ngày khai giảng với cả thầy và trò.
Trường Trung học cơ sở Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Em thấy rất là vui, hơi bồi hồi nhưng mà trời lạnh thế này dạy cũng hơi là bị ngại.
Nhưng mà gặp lại các bạn được học trên lớp thì vẫn cảm thấy an tâm.
Vẫn mong là học trực tiếp thì nó sẽ tốt hơn là học ở nhà.
Học ở nhà thì phải do bọn nó phải có đứa nào nó tự giác cơ.
Thì cũng lo cho em bởi vì đang dịch các thứ như này.
Thì cũng mong muốn là nhà trường làm nào để tốt nhất cho các con ấy.
Về phía các nhà trường, do được tập huấn và chuẩn bị nhiều lần.
Nên kế hoạch đón học sinh.
Đã được thực hiện hết sức kỹ lưỡng. Quy trình phòng chống dịch được thực hiện ngay từ cổng trường.
Các nhà trường cho biết, song song với kế hoạch dạy học trực tiếp.
Thì việc dạy trực tuyến vẫn được triển khai với học sinh vùng 3, vùng 4.
Những học sinh trong diện F1, F0.
Các con tâm lý mình cũng thấy rất là thoải mái.
Và đặc biệt là có sự ủng hộ của các tập thể các thầy cô.
Và các bậc cha mẹ học sinh của phường Hoàng Liệt.
Các thầy cô giáo cũng như các em học sinh.
Chuẩn bị rất kỹ cho cái ngày đến trường đầu tiên.
Và song song với các lớp học trực tiếp.
Thì có những học sinh vẫn còn chưa đến trường.
Chiếm tỷ lệ khoảng 2,5.
Do đó thì các nhà trường vẫn bố trí.
Các camera ở các lớp liên quan.
Để cho các em học trực tuyến ở nhà.
Với hơn 600.000 học sinh khối 7 đến 12 tại Hà Nội trở lại trường ngày hôm nay, cả nước có khoảng 17,1 triệu học sinh được học trực tiếp trong tuần này.
Kiến Hà Nội sẽ tiếp tục cho học sinh lớp 1 đến lớp 6 của 18 huyện thị xã tới trường trong ngày 10 tháng.

dự kiến hà nội sẽ tiếp tục cho học sinh lớp một đến lớp sáu
của các nhà trường